Sau khi trúng đậm mẻ cá đầu vụ từ biển cả, những ngày này nhiều tàu đánh bắt cá ngừ đại dương ở các tỉnh Nam Trung Bộ lại tiếp tục lấy kinh phí cho chuyến biển mới.
Ra khơi gần cuối tháng Chạp, đồng nghĩa họ chấp nhận cùng nhau ăn Tết trên biển, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Như hàng chục con tàu khác vừa trở về từ biển cả vào cập cảng cá Đồng Tác, thành phố Tuy Hòa với sản lượng cá ngừ đại dương đạt khá cao.
Nghỉ vài hôm, tàu của ngư dân Trần Lý đã ra khơi trở lại.
Chuyến biển cận cuối năm này, thực phẩm mang theo tươm tất hơn mọi khi, thịt các loại, bánh, bia, rượu đủ cả.
Chuyến ra khơi lần này phải qua Tết âm lịch tàu mới trở về đất liền.

trên tám mươi cá ngừ cá ngừ đặc biệt là cá ngừ đặc biệt là cá ngừ đặc biệt là cá ngừ đặc biệt là cá ngừ đặc biệt là cá ngừ
Trăm tàu câu cá ngừ đại dương của ngư dân Nam Trung Bộ đều có lãi, nên nhiều tàu quyết định vươn khơi vui xuân đón Tết giữa lòng biển khơi.
Do sắm sửa Tết không khác gì ở nhà nên chi phí cho chuyến biển này tăng hơn bình thường.
Theo nhiều ngư dân, không khí Tết trên biển cũng tương tự như ở đất liền.
Khác với những chuyến biển bình thường, chuyến Tết, mỗi thuyền viên được chủ tàu hỗ trợ từ 1 đến 2 triệu đồng.
Lực lượng chức năng cũng tuyên truyền vận động ngư dân đánh bắt đúng quy định, không tranh chấp xâm phạm vùng biển của nước khác.
Chúng tôi cũng phối hợp với nghiệp đoàn cùng với các cái chủ tàu, các tổ đội tàu thuyền để mà vận động tuyên truyền các cái thuyền trưởng.
Tập trung vấn đề là truy xuất nguồn gốc, rồi tổ chức khai thác trên vùng biển của Việt Nam.
Tại tỉnh Phú Yên, có khoảng hơn 100 tàu cá với gần 1.000 lao động đánh bắt cá ngừ đại dương.
Họ chấp nhận ăn Tết trên biển.
Biết trong lúc này nhà nhà đang hối hả sum vầy, vươn khơi trong những ngày cuối năm, với ngư dân có chút buồn thật.
Nhưng họ hy vọng về một chuyến đánh bắt bội thu để ngày về bờ cá đầy khoang, hân hoan đầu năm mới.